Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ, những ngày qua.
Triều cường trên sông Hậu và các sông rạch trên địa bàn thành phố Cần Thơ lên cao từ 2 m đến 2,03 m.
Vượt báo động 3, gây ngập đường phố, ảnh hưởng sinh hoạt kinh doanh của người dân và an toàn giao thông.
Trong các ngày tới, mùng 9 và mùng 10 tháng 10, triều cường tiếp tục lên cao và có khả năng vượt báo động 3.
Từ 0,1 m đến 0,15 m, sau đó xuống dần. Đặc biệt, đợt triều cường đe dọa các tuyến đê bao.
Các cồn trên sông Hậu, vườn cây ăn trái trên địa bàn thành phố.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp, Ủy ban nhân dân các quận, huyện đã chủ động.
Tăng cường công tác chống ngập úng, hạn chế thiệt hại do thiên tai, triều cường gây ra.
Tổ chức kiểm tra, kịp thời phát hiện đê bao sung yếu để có biện pháp khắc phục, gia cố.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Trong các đợt triều cường.
Mưa lớn, ngập lụt để theo dõi, nắm chắc mọi tình hình có liên quan đến công tác phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn trên địa bàn quản lý, lực lượng công an tích cực tuần tra, kiểm soát.
Điều tiết giao thông tại các tuyến đường bị ngập sâu, khu vực ngã ba, ngã tư.
Nhằm hạn chế ủn tắc giao thông khi chiều cường lên cao.